các chuyên gia gợi ý các trường học có thể chia đôi lớp học
linh động lịch học sang nhiều buổi khác nhau để giảm sự tập trung đông

và gần như đều chưa được tiêm vaccine

Tiếp xúc lẫn nhau và lây nhiễm có thể xảy ra. Nhà trường phải làm sao xử lý ổn thỏa việc này. Các chuyên gia gợi ý, các trường học có thể chia đôi lớp học, linh động lịch học sang nhiều buổi khác nhau để giảm sự tập trung đông. Theo bác sĩ, chỉ khoảng 10% trẻ là F0 nằm ở nhóm phải hồi sức cấp cứu và gần như đều chưa được tiêm vaccine. Do đó, khi cho trẻ đi học trở lại, phụ huynh không cần phải quá lo lắng. Bác sĩ Nguyễn Thành Úc khẳng định, nếu không có tiếp xúc thì không có lây nhiễm COVID-19.
Có hai cách tiếp xúc, một là tiếp xúc trực tiếp, tức.
Là khi mình đứng trước bệnh nhân, hít phải giọt bắn của họ.
Thứ hai là tiếp xúc gián tiếp khi giọt bắn có chứa virus dính vào tay.
Rồi vô tình đưa lên mắt, mũi, miệng của mình.
Giả thuyết virus bay trong không khí là không có cơ sở khoa học.
Vì virus không thể tồn tại ở bên ngoài tế bào sống.
Nó luôn luôn tồn tại và phát triển trong tế bào sống.
Như các tế bào niêm mạc mũi miệng, phế quản, phổi bị chóc ra khi người ta ho, hắt.
Hơi, giọt bắn lớn thì ta nhìn thấy được, giọt bắn nhỏ dưới dạng khí dung.
Aerosol thì mắt thường không nhìn thấy được, nhưng nó vẫn có khả năng mang virus.
Về chuyên môn, một người bị lây nhiễm virus phải hội đủ hai điều kiện.
Điều kiện thứ nhất là phải đủ số lượng virus xâm nhập vào cơ thể.
Ít nhất phải có trên 1.000 hạt virus từ người bệnh phát tán ra ngoài.
Rồi đi vào mắt, mũi, miệng của người lành.
Điều kiện thứ hai là thời gian tiếp xúc có đủ lâu để virus xâm nhập hay không.
Đối với số lượng virus, khi người bệnh thở sẽ phát tán 20 hạt virus trong một phút.
Khi người bệnh nói chuyện sẽ phát tán 200 hạt virus trong một phút.
Khi người bệnh ho, chảy mũi thì sẽ phát tán ra trên 200 triệu hạt virus trong một phút.
Những hạt virus này tồn tại khoảng 3 giờ trong không khí ở môi trường kín.
Thiếu sự thông thoáng, tồn tại từ 2 đến 3 ngày trên một số bề mặt xung quanh.
Đối với thời gian tiếp xúc, theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC.
Nếu một người F đi bộ, đi xe đạp, xe máy chỉ đi lướt qua người khác như trường hợp trên.
Cả hai đều mang khẩu trang thì khả năng lây là rất thấp, gần như không có.
Nếu mình dừng lại nhưng không nói chuyện, giữ khoảng cách trên 2 mét trong thời gian dưới 45 phút.
Thì lây nhiễm rất thấp hoặc không lây.
Nếu có nói chuyện với nhau trong thời gian dưới 4 phút thì lây nhiễm cũng rất thấp.
Nói chuyện trên 4 phút thì lây nhiễm cao.
Trong môi trường thông thoáng, khả năng lây nhiễm rất thấp.
Ngược lại, trong một môi trường kín, ít thông thoáng.
Như trong nhà đóng kín cửa hay trong hội trưởng máy lạnh, thang máy.
Rạp hát, trung cư dùng chung hệ thống điều hòa trung tâm thì lây nhiễm là rất cao.
Nhà chung vách nhưng không khoét vách để tiếp xúc với nhau thì không thể và không lây nhiễm được.
Còn nhà hẻm đối diện với nhau thì cũng không lây.
Virus không bay qua hẻm được nếu như cửa sổ không đối diện nhau và khoảng cách hai nhà là trên 2 mét.
Hãy mở tất cả các cửa trong nhà khi có điều kiện để không khí được lưu thông thật thông thoáng.
Càng thông thoáng thì càng hạn chế lây nhiễm, vì lúc đó nồng độ virus đã bị pha loãng và đẩy ra khỏi nhà.